Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, công tác chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia năm 2020 trên địa bàn đã hoàn tất.
Sở đã thành lập 35 điểm thi tại tất cả các huyện, thị xã, thành phố, bảo đảm thuận lợi cho tất cả các thí sinh dự thi.
Toàn tỉnh Thừa Thiên Huế có hơn 12.750 thí sinh đăng ký dự thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Ngoài việc chọn thành lập 35 điểm thi trên địa bàn tỉnh, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã kiện toàn hệ thống phòng thi và điểm thi dự phòng cho các tình huống bất khả kháng hay phải thay đổi điểm thi.
Bên cạnh việc triển khai theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngành y tế cam kết hỗ trợ bằng cách triển khai phun thuốc tiêu độc khử trùng tại các điểm thi.
Cử thêm lực lượng y tế đo thân nhiệt thí sinh trước khi vào phòng thi.
Các điểm thi cũng đã được trang bị đầy đủ khẩu trang, dung dịch sát khuẩn, bảo đảm công tác phòng chống dịch cho hội đồng thi, bảo đảm kỳ thi an toàn nghiêm túc.
Năm nay tỉnh Bình Định có khoảng 17.000 thí sinh tham gia kỳ thi ở 42 điểm với 743 phòng thi. Đến nay cơ sở vật chất, trang thiết bị đã được kiểm tra bổ sung.
Đối với công tác chấm thi, địa phương đã gắn camera an ninh tại phòng lưu giữ bài thi.
Các phòng chấm thi giám sát 24 giờ.
Trước diễn biến phức tạp của COVID-19, tỉnh Bình Định đã triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho kỳ thi như phun thuốc khử khuẩn các điểm thi, bố trí máy đo thân nhiệt, dung dịch sát khuẩn, nước sạch cho thí sinh và cán bộ phục vụ kỳ thi.
Sắp xếp phòng thi theo hướng giãn cách tối đa các thí sinh. Thí sinh phải mang khẩu trang trong quá trình thi.
Đến thời điểm này, tỉnh Bình Định đã sẵn sàng cho kỳ thi tốt nghiệp phổ thông năm 2020 an toàn, bảo đảm sức khỏe cho thí sinh.
Nhằm bảo đảm an toàn cho các thí sinh bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông ngày 5 tháng 8, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Kon Tum đã huy động các mạnh thường quân hỗ trợ được hơn 9.000 khẩu trang để phát cho các thí sinh tham gia dự thi.
Thành lập 36 đội tình nguyện với 650 tình nguyện viên để hỗ trợ các thí sinh, làm 500 mũ chống giọt bắn phòng chống dịch COVID-19 tặng cho đội tình nguyện viên, hỗ trợ 20 suất học bổng, mỗi suất 300.000 đồng cho các em học sinh mồ côi bố mẹ, khuyết tật tham gia dự thi trung học phổ thông tại huyện.
Bên cạnh việc hỗ trợ khẩu trang, tỉnh đoàn Kon Tum sẽ chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho các thí sinh trước khi bước vào các buổi thi như đo thân nhiệt, sát khuẩn tay để bảo đảm an toàn.